Trong đêm nay và sáng mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời vẫn nhiều mây, mưa có xu hướng giảm bớt.
nhưng độ ẩm không khí còn cao và có sương mù.
Nhiệt độ giao động từ 20 đến 29 độ.
Sau đó đến ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 4, nhiệt độ tiếp tục tăng lên từ 2 đến 3 độ mỗi ngày.
Còn tại khu vực Tây Bắc Bộ, do chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên trong 3 ngày tới trời nắng nhiều và nhiệt độ có xu hướng tăng lên.
Nắng nóng lan rộng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 33 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Khu vực Bắc và Trung Trung Bộ do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây.
Kết hợp với hiệu ứng gió phơn nên đã xảy ra nắng nóng cục bộ.
Dự báo trong 3 ngày tới, dọc theo các tỉnh duyên hải miền Trung, mưa rào chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Ban ngày nắng nhiều và nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có khả năng xảy ra nắng nóng diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến.
Từ 33 đến 36 độ, có nơi trên 37 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới, thời tiết chủ đạo cũng là ít mưa.
Nên nhiệt độ cũng nằm trong xu hướng tăng dần và có khả năng xảy ra nắng nóng cục bộ.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 36 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong đêm nay, ngày mai có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa rông mạnh kèm theo nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Sang ngày mùng.
4 và mùng 5 tháng 4, những cơn mưa có xu hướng giảm dần.
Chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi về chiều tối trong thời đoạn ngắn.
Do mưa chủ yếu về cuối ngày và trong ngày thì trời vẫn có nắng.
Nên nhiệt độ ở đây vẫn giao động từ 19 đến 34 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong đêm nay và ngày mai cũng có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó mưa giảm dần trong ngày mùng 4 tháng 4, ban ngày tại đây vẫn còn nắng.
Nên nhiệt độ cao nhất vẫn duy trì trong khoảng
Đến 34 độ.
Riêng miền Đông vẫn có nắng nóng với nhiệt độ ở mức 34 ba mươi sáu độ.